Tộc Tày là dân tộc có dân số khá đông, sinh sống phân bố ở nhiều nơi trên đất nước.
Đến nay, đồng bào Tày vẫn giữ được những nét văn hóa đặc trưng như trang phục truyền thống.
Dân ca dân vũ, lễ hội, các phong tục tập quán và tiếng nói.
Tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, đồng bào Tày đã tới đây định cư từ hơn 2.000 năm trước.
Và trở thành tộc người chiếm đa số ở vùng đất này.
Non nước Ba Bể với những nét đẹp trong cuộc sống đã dệt nên một kho tàng nghệ thuật dân gian phong phú.
Trong đó, những điệu múa dân gian của dân tộc Tày vừa mang đậm nét đẹp văn hóa cổ truyền.
Vừa phù hợp với sự phát triển của văn hóa trong khu vực.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này xin kính mời quý vị khán giả về thăm vùng sông núi Ba Bể.
Để tìm hiểu về những điệu múa dân gian của đồng bào Tày nơi đây.
Đồng bào Tày có dân số đông thứ hai trong số 54 dân tộc Việt Nam.
Sinh sống chủ yếu ở vùng miền núi thấp phía Bắc.
Từ lâu, đồng bào Tày đã cư trú tập trung thành bản, thường ở ven các thung lũng.
Triển núi thấp trên một miền thượng du.
Chính vì tập quán sống quần cư theo làng bản.
Nên văn hóa của người Tày mang tính chất cộng đồng khá rõ rệt.
Người Tày có một nền văn nghệ cổ truyền phong phú với các thể loại thơ, ca.
Chuyện cổ tích, chuyện cười dân gian, múa nhạc.
Các điệu dân ca phổ biến nhất là hát lượn, hát đám cưới, du con.
Ngoài ra, đồng bào Tày còn có nhiều điệu múa dân gian.
Được lưu truyền.
Nhiều thế hệ, thể hiện một cách đa dạng niềm tin.
Và khát vọng của nhân dân trong cuộc sống.
Tuy nhiên, tùy vào địa bàn cư trú, đặc thù sản xuất.
Mà đồng bào Tày ở những địa phương khác nhau.
Sẽ có những loại hình dân vũ và múa dân gian có phần khác nhau.
Người Tày đã đến và định cư ở vùng non nước Ba Bể từ hơn 2.000 năm trước.
Cư dân Tày trở thành tộc người chiếm đa số ở Ba Bể.
Chính vì vậy, vùng Hồ Ba Bể đậm đặc văn hóa Tày.
Do địa bàn cư trú xung quanh vùng hồ, đồng bào sản xuất chủ yếu ở ven hồ.
Và trên mặt hồ nên văn hóa Tày ở đây cũng mang nhiều nét khác biệt.
Các điệu múa có thể xuất hiện muộn hơn các làn điệu dân ca.
Tuy nhiên vẫn đóng vai trò vô cùng quan trọng trong đời sống tinh thần và vật chất của đồng bào.
Tộc Tày ở trên địa bàn huyện Ba Bể cũng như là đồng bào dân tộc Tày của tỉnh Bắc Kạn thì so với các dân tộc khác thì đồng bào dân tộc Tày có những cái nét đặc trưng rất là rõ nét, các nét văn hóa dân gian đặc trưng của đồng bào Tày ở trên địa bàn huyện Ba Bể có các loại hình văn hóa văn nghệ như cụ thể như là loại hình nghệ thuật về hát then, đàn tính.
Các loại hình hát si, hát lượn cũng như là các loại hình múa bát, múa quạt của đồng bào Tày nơi đây.
Múa dân gian của đồng bào Tày Ba Bể hấp dẫn, có sức lôi cuốn mạnh mẽ.
Bởi trong đó chứa đựng nhiều giá trị nhân văn, thể hiện khát vọng của con người.
Ở Ba Bể, người Tày còn lưu giữ được khá nhiều điệu múa.
Trong số đó, phổ biến nhất là múa quả còn, múa bát, múa chén, múa xuông.
Bắt đầu làm thì chúng tôi sẽ tham khảo từ các lớp đi trước của mình.
Từ các bác, các bà rồi là các anh chị đã tập trước mình rồi ạ.
Thì mình sẽ học từ những các chị đấy để ghép vào, mình tự dẫn thực tập ra một phần nữa.
Và các em tự tìm hiểu để ghép vào thành một bài múa.
Nếu đã đến thăm nơi đây dù chỉ một lần.
Du khách chắc chắn sẽ bị ấn tượng bởi các tiết mục múa bát vừa uyển chuyển.
Khéo léo, vừa vui nhộn, đầy tiết tấu, được các cô gái Tày say mê thể hiện.
Thông thường, các điệu múa thường được biểu diễn thành một tổ hợp dân vũ.
Trong các ngày hội lớn của bản làng, không quy định cụ thể số người tham gia.
Tuy nhiên, điệu múa bát.
Thường quy định số người chẵn.
Điểm đặc biệt trong điệu múa này là các loại đạo cụ dùng trong quá trình biểu diễn.
Đó là bát và đũa. Đôi khi có thể thay thế bằng hai chiếc chén.
Những người tham gia múa vừa phải đảm bảo tạo ra âm thanh.
Giữ nhịp múa vừa phải, bước đi theo nhịp và gõ đều đều.
Tạo thành một điệu múa, một bản nhạc độc đáo.
Ngoài việc gõ theo nhịp, các cô gái còn chú ý đến việc di chuyển sao cho đều và so le nhau.
Cuộc trò chuyện ngắn với các cô gái trong đội văn nghệ ở thôn Pác Ngòi, xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể.
Đã phần nào giải đáp những thắc mắc của tôi.
Về điệu múa với đạo cụ độc đáo này.
Đây là một điệu múa có từ lâu và không ai biết được thực sự nguồn gốc của nó từ đâu.
Có người cho rằng múa bát là điệu múa xuất phát từ nghi lễ cầu mùa hoặc mừng cơm mới của người Tày nơi đây.
Các động tác đều vui nhộn, khỏe khoắn, thể hiện sự no đủ, hạnh phúc.
Thể hiện mong ước cơm đầy bát, bồ đầy thóc của đồng bào làm nông nghiệp.
Chị em ở trong đội văn nghệ thì mọi người đều có một mong muốn chung là muốn lưu trữ lại những nét truyền thống của người dân tộc Tày.
Và cũng muốn là có thể khi khách mà đến tham quan hồ Ba Bể không chỉ được ngắm nhìn vẻ đẹp núi rừng ở đây.
Mà còn sẽ hiểu rõ hơn về con người ở đây.
Nên là cùng với một mong muốn như thế thì các chị em thành lập nên đội văn nghệ.
Và tranh thủ thời gian buổi tối để tập văn nghệ với nhau. Thời gian đầu thì cũng nhờ các bà, các cô, các dì ở trong làng đến để dạy cho, để mỗi người góp ý với nhau để cùng nhau tập nên một điệu múa. Múa bát thì đấy là bài múa cổ truyền của dân tộc mình mà nó mang tính chất cầu mùa.

để mỗi người góp ý với nhau để cùng nhau tập lên một điệm múa

múa bát thì đấy là bài múa cổ truyền của dân tộc mình mà nó mang chất cầu mùa